Với mức tăng trưởng từ 10 đến 15% mỗi năm thì logistics được coi là một trong những ngành có tốc độ tăng trưởng cao.
Và đóng vai trò thiết yếu trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, các công ty kinh doanh dịch vụ logistics tại Việt Nam hiện đang phải đối diện với tình trạng thiếu hụt nguồn nhân lực trình độ cao.
Doanh nghiệp logistics này đang gặp khó khăn do thiếu nguồn nhân lực đầu vào chất lượng cao.
Mặc dù các trường đại học đã có ngành logistics và quản lý chuỗi cung ứng.
Nhưng chất lượng đầu ra của sinh viên đang có khoảng cách lớn so với yêu cầu của doanh nghiệp, cả về kỹ năng chuyên môn và kỹ năng mềm. Nhân sự thì có thể là không thiếu. Hiện nay các trường đại học đang đào tạo rất là nhiều, nhưng tôi thấy có thể khoảng tầm 50, trên dưới 50 trường đại học và các trường đại học cao đẳng đang có đào tạo về chuyên ngành logistics và chuỗi cung ứng. Nhưng cái thực sự doanh nghiệp chúng tôi cần ấy, đó là nhân sự chất lượng cao, được thể hiện bằng cả cái kiến thức, kỹ năng và tư duy và thái độ của các bạn ấy nữa. Vẫn có một khoảng cách mà chúng tôi vẫn vẫn muốn ấy, các trường sẽ rút ngắn hơn được nữa giữa cái kỳ vọng của doanh nghiệp.
Kết quả dự báo của Viện Nghiên cứu và Phát triển Logistics Việt Nam.
Đến năm 2030, ngành logistics nước ta cần bổ sung 2,2 triệu nhân lực.
Cũng như có nhu cầu khoảng 200.000 nhân lực logistics chất lượng cao.
Có cấp bằng chứng chỉ chuyên môn, có kỹ năng nghiệp vụ và năng lực ngoại ngữ.
Cái quan trọng nhất với tôi thì với cái lực lượng tương lai.
Thì cần phải đào tạo những hoạch định và có kỹ năng hoàn thành công việc và đáp ứng được những xu thế của khu vực.
Và phải giỏi trình độ ngoại ngữ.
Vì cái giỏi trình độ ngoại ngữ đang vì cái nền cái công tác mà hoạt động trong logistics.
Thì đòi hỏi cái độ tương tác hoạt động quốc tế rất là cao.
Theo dự báo, trong 3 năm tới, các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ logistics sẽ cần thêm khoảng 18.000 lao động.
Trong khi các doanh nghiệp sản xuất thương mại và dịch vụ sẽ cần hơn 1 triệu nhân sự.
Có chuyên môn về logistics.
Trong khi đó, theo nhiều doanh nghiệp, nguồn cung lao động hiện tại cho dịch vụ logistics.
Chỉ đáp ứng được khoảng 40% nhu cầu thực tế.
Để xây dựng đội ngũ nhân lực mạnh cho ngành logistics.
Cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chuyên trách với doanh nghiệp.
Nhằm xác định chính xác nhu cầu lao động và tuyển dụng.
Bên cạnh đó, nhà nước cần xây dựng các bộ tiêu chí nghề đối với lĩnh vực logistics.
Hỗ trợ các trường đầu tư về cơ sở vật chất, trang thiết bị thuộc lĩnh vực này.